Trong năm 2017, thành phố Hà Nội sẽ tiến hành khám sức khỏe định kỳ cho người dân.
Và thiết lập hồ sơ quản lý theo dõi sức khỏe tại các trạm y tế xã phường.
Đây là kết luận được đưa ra sau buổi kiểm tra trạm y tế phường Tây Mỗ.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội do Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam dẫn đầu.
Từ đó các trạm y tế xã phường sẽ phối hợp với các bệnh viện tuyến trên.
Tổ chức khám sức khỏe định kỳ cho người dân.
Sau đó lập hồ sơ quản lý theo dõi sức khỏe điện tử.
Mỗi người dân sẽ được mã hóa hồ sơ, trong đó bao gồm những dữ liệu cơ bản nhất về sức khỏe, hàng năm sẽ được khám định kỳ tại trạm y tế.

Rất đắt, đúng không? Những xét nghiệm cơ bản cũng 200.000. Thì bây giờ thế này, tinh thần là chúng tôi sẽ ban hành cả nước thì một cái mức độ thực sự là cơ bản. Hà Nội hiện có 584 trạm y tế phường xã, trong đó có 560 trạm y tế đạt chuẩn quốc gia về nông thôn mới.
Trung bình mỗi trạm đều có một bác sĩ, tuy nhiên các trạm y tế này vẫn chưa được sử dụng hết công suất.
Tại buổi làm việc, thành phố Hà Nội cũng đề xuất với chính phủ.
Đó là trong thời gian tới sẽ hướng tới việc tự chủ tài chính cho các trạm y tế.
Tiến tới phát triển y tế cơ sở và 100% người dân phải được quản lý sức khỏe tại các trạm y tế xã phường.